Từ lúc đưa vào sử dụng đến nay đã gần 50 năm, cầu Cẩm Lý hàng ngày phải gánh chịu hàng nghìn lượt xe trọng tải lớn, cây xéo trên quốc lộ 37.
Kết cấu trụ thành cầu đã bị hư hỏng do tai nạn và nhiều hiểm họa vẫn đang rình rập trên chiếc cầu này mỗi ngày.
Năm giờ sáng ngày 13 tháng 2, một chiếc xe đầu kéo đã lao vào trụ cầu Cẩm Lý. Hậu quả, phương tiện, thành cầu bị hư hỏng nặng.
Theo công ty vận tải đường sắt Hà Lạng, việc sửa chữa sẽ phải kéo dài nên gây không ít khó khăn cho việc đi lại qua đây.
Bởi cây cầu nằm trên tuyến quốc lộ 37 là tuyến giao thông quan trọng, lưu lượng xe lưu thông đông, thường xuyên có xe tải hạng nặng, xe container di chuyển từ Quảng Ninh, Hải Phòng, Hải Dương qua địa bàn Bắc Giang để đi Lạng Sơn lên cửa khẩu Hữu Nghị.
Sau lưng tôi đây là tấm biển là hạn chế cái khối lượng tải trọng cho phép của mỗi một phương tiện vận tải đường bộ khi qua cây cầu này.
Đó là từ 9 tấn trở xuống. Hàng ngày thì có hàng nghìn lượt phương tiện vận tải vẫn qua đây, mà trong đó thì có rất nhiều các xe container và xe tải nặng.
Điều đó đặt ra một câu hỏi rằng của cây cầu này sẽ còn chịu đựng được thêm bao nhiêu lâu nữa và vấn đề an toàn khi mà đi qua cây cầu này có được đảm bảo hay không?
Cầu Cẩm Lý là một trong ba cây cầu còn lại còn đi chung đường bộ đường sắt trên toàn tuyến và đang bị xuống cấp nghiêm trọng nhưng chưa tìm được giải pháp tháo gỡ.
Xử lý bất cập.
cầu cầm lý là một trong ba cây cầu còn lại còn đi chung đường bộ đường sắt trên toàn tuyến và đang bị xuống cấp nghiêm trọng nhưng chưa tìm được giải pháp tháo gỡ